Thưa quý vị, tội phạm mua bán người luôn có nhiều thủ đoạn tinh vi và khó lường.
Loại tội phạm này thường lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của các cô gái trẻ ở vùng nông thôn.
Chưa có công ăn việc làm ổn định, muốn thoát ly gia đình để mưu cầu cuộc sống đầy đủ hơn.
Rồi rụ rỗ lừa gạt bán họ cho những đường dây mua bán người xuyên quốc gia.
Hay các tụ điểm kinh doanh nhạy cảm.
Những năm gần đây, lợi dụng sự phát triển của mạng internet.
Các đối tượng đã tìm cách tiếp cận và rụ rỗ các bé gái đang tuổi học sinh.
Thông qua mạng xã hội và sau đó lừa bán các em.
Nhiều vụ việc đã xảy ra trong thời gian qua đã là hồi chuông cảnh báo tới các gia đình.
Các bậc phụ huynh trong quản lý giáo dục con em mình.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Một vụ việc gây rúng động dư luận thời gian vừa qua.
Đó là từ lá đơn trình báo của một phụ nữ gửi đến công an huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Trình báo về việc con gái bị mất tích.
Lực lượng công an đã vào cuộc điều tra, khám phá chuyên án mua bán người.
Mà nạn nhân là các bé gái dưới 16 tuổi.
Chỉ sau 24 giờ tích cực điều tra truy xét.
Ban chuyên án đã bắt giữ hai đối tượng tội phạm và giải cứu thành công 6 bé gái dưới 16 tuổi.
Và hai cô gái 18 tuổi và 20 tuổi.
Các nạn nhân đều bị đối tượng rụ rỗ, lừa bán và ép làm nhân viên phục vụ.
Tại quán karaoke, quán massage.
Bị nuôi nhốt tại một căn nhà tại xã Hy Cương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Ngay sau khi nhận được tin báo của công dân ở trên địa bàn về cái việc con gái.
Là trẻ em bị mất tích.
Thì đồng chí giám đốc và đồng chí phó giám đốc phụ trách cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự tập trung áp dụng mọi biện pháp.
Nghiệp vụ đồng bộ để tiến hành triển khai xác minh.
Truy xét nhanh để làm sao mà nhanh nhất có thể là truy tìm được các cháu.
Để giải tỏa cái nỗi lo lắng cho gia đình nạn nhân.
Và khi mà đã có thông tin xác định là nạn nhân đã đưa đến địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Thì ngay trong đêm thì lực lượng hình sự đã cử tổ công tác đi đến địa bàn để rà quét địa bàn.
Thu thập tài liệu và giải cứu thành công được 8 cháu gái.
Các đối tượng tội phạm mua bán người đã thông qua mạng xã hội Facebook.
Để kết bạn, làm quen với các thiếu nữ độ tuổi từ 14 đến 16 tuổi.
Trú tại các huyện Nghĩa Hưng, Nam Trực, Hải Hậu của tỉnh Nam Định.
Chúng lợi dụng tâm lý nhẹ dạ cả tin, muốn được tự lập sớm của các cháu bé.
Và đã rụ rỗ các nạn nhân lên Phú Thọ làm quán cắt tóc.
Quán ăn, bán trà sữa với lời hứa công việc nhẹ nhàng, lương cao.
Sau khi các cháu bé sập bẫy, đồng ý đi theo lên Phú Thọ, các đối tượng đã nhốt các cháu trong một căn nhà và cử người canh gác. Đây là phương thức thủ đoạn chung của tội phạm mua bán người trong thời gian qua. Quá trình điều tra các vụ án liên quan mua bán người, mà đặc biệt là vụ án gần đây nhất là vụ án mua bán người dưới
các đối tượng đã nhốt các cháu trong một căn nhà và cử người canh gác
Này đã cho thấy công tác tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của tội phạm mua bán người cần phải được đẩy mạnh và chú trọng hơn nữa. Trong đó, từ mỗi gia đình, mỗi bậc.

Trách nhiệm của các cơ quan đoàn thể nên là nó có phần hạn chế trong cái việc quản lý cũng như là giám sát cũng như là phòng ngừa cái việc mà con em bị các cái đối tượng xấu nó lợi dụng và nó rủ rê lôi kéo để trở thành nạn nhân.
Điều gì sẽ xảy ra nếu lực lượng công an không kịp thời giải cứu các bé gái khỏi cạm bẫy của tội phạm mua bán người?
Chắc chắn hậu quả từ hành vi của tội phạm mua bán người sẽ vô cùng nặng nề với tương lai của các em gái.
Do đó, các cơ quan chức năng, các ban ngành đoàn thể cần vào cuộc với tinh thần trách nhiệm.
Và sự quyết liệt hơn nữa trong công tác đấu tranh và phòng ngừa loại tội phạm này.